Năng ngừng giảm lãi suất. Nhựa phân hủy sinh học làm từ phế thải cá. Sáng nay, ngày làm việc thứ 20 của kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ thảo luận tại tổ đối với một số dự án luật đầu tư sửa đổi, luật doanh nghiệp sửa đổi, luật thanh niên sửa đổi.
Buổi sáng, sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra của hai dự án luật đầu tư sửa đổi và luật doanh nghiệp sửa đổi, Quốc hội sẽ thảo luận tại tổ về hai dự án luật này.
Buổi chiều, Bộ Tư pháp, Ủy ban Pháp luật, Bộ Nội vụ, Ủy ban Văn hóa Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội sẽ lần lượt đọc các tờ trình, báo cáo thẩm tra đối với dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và luật thanh niên sửa đổi.
Sau đó các đại biểu sẽ tiến hành thảo luận tại tổ đối với hai dự án luật trên.

Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tiếp tục đề cập về khả năng ngừng cắt giảm lãi suất, trừ phi có các diễn biến mới liên quan đến thương mại và các vấn đề khác có thể tác động tới triển vọng kinh tế.
Chủ tịch Jerome Powell cho rằng các đợt cắt giảm lãi suất từ tháng 7 đến tháng 10 vừa qua đã tạo ra sự bảo đảm trước các nguy cơ hiện hữu và việc nới lỏng tiền tệ thêm nữa là không cần thiết.
Fed sẽ tiếp tục theo dõi tác động của các hành động chính sách và cam kết ứng phó thích hợp nếu những diễn biến mới nảy sinh có thể dẫn tới việc đánh giá lại triển vọng kinh tế.
Cho biết có thể ngừng các biện pháp kích thích kinh tế khi cho rằng đã thấy sự gia tăng liên tục của các hoạt động kinh tế, một thị trường lao động mạnh mẽ và lạm phát nhiều khả năng gần đạt ngưỡng 2% mà Fed đặt ra.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều nguy cơ đáng kể như tăng trưởng toàn cầu chậm chạp và tranh cãi thương mại hiện nay giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới, Mỹ và Trung Quốc.
Truyền thông Mỹ đưa tin các cuộc đàm phán thương mại giữa Mỹ-Trung đang gặp khó khăn do Bắc Kinh tỏ ra miễn cưỡng trong việc tăng cường mua thêm nông sản từ Mỹ.
Theo Wall Street Journal, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã tuyên bố vào tháng trước rằng Mỹ và Trung Quốc đã đồng ý về một thỏa thuận giai đoạn 1 để điều chỉnh lại cuộc chiến thương mại.
Tuy nhiên, các chi tiết cuối cùng cho thấy tham vọng của hai bên khó có thể hoàn thành.
Tổng thống Trump ban đầu nói rằng Trung Quốc đã đồng ý một thỏa thuận về việc mua từ 40 đến 50 tỷ đô la các sản phẩm nông nghiệp của Mỹ trong hơn 2 năm.
Song phía Trung Quốc được cho là đã thận trọng trong việc viết một con số đầy đủ vào bản thỏa thuận.
Theo giới quan sát, việc thỏa thuận giai đoạn 1 đến nay vẫn chưa được ký kết.
Bất chấp tuyên bố tích cực từ cả hai bên, khiến thỏa thuận này vẫn có khả năng bị đổ vỡ như ở các vòng đàm phán trước.
Trong bối cảnh thế giới đang nỗ lực giảm thiểu rác thải nhựa, một sinh viên người Anh mới đây đã phát kiến ra một vật liệu mới có thể thay thế nhựa, được làm hoàn toàn bằng các thành phần tự nhiên, vốn là những phế thải trong quá trình chế biến cá.
Lucy Huggins, 23 tuổi, sinh viên Đại học Sussex, đã bắt đầu dự án của mình khi nghiên cứu cách thức giảm thiểu rác thải của.
Ngành ngư nghiệp lên tới 50 triệu tấn trên toàn thế giới, còn riêng tại Anh là hơn 492.000 tấn mỗi năm.
Tôi nhận thấy rằng, cũng giống như da và những vết chai trong lòng bàn tay tôi, thì da, vảy và ruột cá với độ bền và đàn hồi có thể thay thế cho polymer nhân tạo.
Tại sao chúng ta lại không sử dụng những thứ đã có sẵn trong tự nhiên như vậy?
Sau nhiều tháng nghiên cứu với hơn 100 thử nghiệm kết hợp với nhiều nguyên liệu như tảo đỏ hay vỏ các loại giáp xác.
Sản phẩm cuối cùng là một tấm màng nhựa mờ, dẻo và bền hơn nhựa polyethylene.
Sản phẩm có tên gọi Marinatex sẽ phân hủy sinh học trong vòng từ 4 đến 6 tuần và không làm ô nhiễm đất.
Quá trình tạo ra Marinatex cũng không yêu cầu nhiều năng lượng, sử dụng nhiệt độ dưới 100 độ C.
Marinatex có thể thay thế nhựa sử dụng một lần dùng để đựng thực phẩm, với hy vọng góp phần giải quyết quan ngại về rác thải nhựa hiện nay.
Phát minh này đã giúp chị Hughes giành giải thưởng quốc tế James Dyson trị giá 40.000 đô la về thiết kế.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.